Thưa quý vị, sáng nay áp thấp nhiệt đới đã vượt qua khu vực miền trung của Philippines và đi vào Biển Đông.
Lúc 13 giờ chiều nay, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo sông Tử Tây khoảng 600 km về phía đông bắc.
Cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và sau đó là hướng Tây và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến dạng sáng ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão nằm ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông là từ vĩ tuyến 13,5 đến 17 độ Vị Bắc.
Từ kinh tuyến 111,5 đến 119,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 mười bảy độ vị Bắc.
Nối với áp thấp nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông.
Với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về thời tiết trên đất liền, dự báo từ đêm nay trở đi, mưa ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có xu hướng.
Bởi khối không khí lạnh với đới gió đông bắc vẫn tiếp tục dồn xuống.
Trong khi thành phần gió đông của khối không khí biển vẫn lấn mạnh vào.
Trong đó các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 40 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển vào Biển Đông hút gió Tây Nam mạnh hơn.
Vì vậy trong đêm nay và ngày mai, cả khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Đều có mưa rào và rông nhiều nơi.
Với nhiều điểm mưa to 40 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Với Bắc Bộ, trong đêm nay vẫn tiếp tục duy trì những cơn mưa do đới gió đông ẩm liên tục lấn mạnh vào.
Nhưng từ trưa và chiều mai trở đi, miền Bắc sẽ nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Thì mưa giảm và trời khô ráo hơn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.